Trong đêm nay và ngày mai, cả hai hình thế là rãnh thấp xích đạo và nhiễu động gió đông vẫn tiếp tục duy trì.
Khu vực Nam Trung Bộ và khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ được dự báo vẫn tiếp tục có mưa.
Trong đó khu vực phía nam của Tây Nguyên bao gồm các tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng.
Cũng như một dọc các tỉnh ven biển của Nam Bộ, vùng từ Bà Rịa Vũng Tàu trở vào đến tận Cà Mau.
Sẽ là những vùng có mưa vừa mưa to, thậm chí là có nơi có mưa rất to và có rông.
Mưa xuống trên nền nhiệt cao sẽ gây ra sự xáo trộn mạnh trong không khí.
Khiến cho nguy cơ cao xuất hiện các hiện tượng thời tiết cực đoan như rông, lốc và gió giật mạnh.
Bởi vậy, người dân các khu vực cần hết sức lưu ý.
Chuyển sang thông tin thời tiết trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, gió đông cấp 3, nhiệt độ trong khoảng 26 ba 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Thời tiết bất lợi cho các hoạt động đánh bắt của bà con ngư dân.
Gió thổi hướng đông đến đông nam cấp 4, nhiệt độ trong khoảng 27 ba 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.